Trước tình hình diễn biến phức tạp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản.
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, ubnd các huyện thị xã về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Ở mười tám huyện thị xã chuyển từ dạy và học trực tiếp tại trường sang học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Ở 18 huyện thị xã chuyển trạng thái dạy học trực tiếp tại trường sang hình thức học trực tuyến.
Để phòng chống dịch covid mười chín từ ngày 28 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.